Người cùng Real Madrid vô địch Champions League và Bồ Đào Nha vô địch Euro 2016 là cái tên chắc chắn không thể thiếu. Antoine Griezmann cũng có một mùa giải thành công và anh cũng có mặt trong danh sách này. Bộ ba.
Của Barcelona cũng là một trong.
Những cái tên đáng chú ý trong danh sách này.
Một số cái tên khác vừa trải qua.
Một mùa giải thăng hoa như Buffon.
Wayne Rooney lần đầu tiên.
Không có mặt trong danh sách rút gọn.
Từ khi giải thưởng này ra đời.
Nhưng Manchester United vẫn góp mặt.
Cái tên bao gồm thủ thành.
David De Gea, tiền vệ.
Paul Pogba và tiền đạo Ibrahimovic.
Đội hình tiêu biểu của FIFA 2000.
hai nghìn mười sáu sẽ chính thức được công bố
Vào ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Trong buổi lễ này.
Còn công bố chủ nhân của quả bóng vàng FIFA.
Bàn thắng đẹp nhất năm.
Và những danh hiệu dành cho những huấn luyện viên.
Những thông tin vừa rồi cũng đã.
Khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Và các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.